Chào mừng quý vị khán giả đang theo dõi chương trình trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, hiện nay, chính phủ đã yêu cầu mở cửa, các địa phương không được ngăn sông cấm chợ.
Nhưng thực tế việc giao thương, đi lại của người dân ở một số địa phương vẫn gặp khó khăn.
Do hoạt động kiểm soát dịch bệnh tại nhiều nơi còn chưa phù hợp.
Nghị quyết 128 của Chính phủ có hiệu lực thi hành từ ngày 11 tháng 10.
Quy định rất rõ đối với việc đi lại của cá nhân từ các địa bàn có cấp độ dịch khác nhau.
Sẽ không hạn chế đối với vùng xanh, vùng vàng.
Vùng cam không hạn chế nhưng phải tuân thủ điều kiện về tiêm chủng, xét nghiệm.
Vùng đỏ sẽ bị hạn chế, có điều kiện về tiêm chủng, xét nghiệm, cách ly theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Tuy nhiên, thực tế ở nhiều địa phương vẫn ngăn người vùng vàng vào địa bàn.
Đầu giờ chiều ngày 21 tháng 10, tại chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 của tỉnh Ninh Bình trên quốc lộ 10.
Thuộc khu vực giáp danh giữa huyện Kim Sơn, Ninh Bình và huyện Nga Sơn, Thanh Hóa.
Lực lượng chức năng căng hàng rào bằng sắt chắn ngang một phần quốc lộ 10 để kiểm soát người và phương tiện qua lại.
Đối với người và phương tiện từ phía tỉnh Ninh Bình vào địa phận tỉnh Thanh Hóa.
Thì không yêu cầu dừng, cũng không phải khai báo y tế, trình giấy tờ gì liên quan đến công tác kiểm soát dịch.
Khi vào địa bàn tỉnh Thanh Hóa thì không có chốt kiểm soát dịch bệnh.
Vì tỉnh này đã dỡ bỏ chốt kể từ khi nghị quyết 128 của chính phủ ban hành.
Ở chiều ngược lại, khi bất cứ dân, phương tiện nào đi từ địa phận tỉnh Thanh Hóa vào tỉnh Ninh Bình.
Cán bộ trực chốt đều yêu cầu dừng lại khai báo y tế.
Cũng tại khu vực chốt trên, do không qua được, nhiều người dân đành phải mang hàng hóa đến khu vực chốt trung chuyển qua lại.
Có người từ phía huyện Nga Sơn chở hàng hóa đến khu vực chốt nhưng không qua được.
Đành gọi người mua từ phía huyện Kim Sơn đến khu vực chốt để lấy rồi trở về.
Theo ông Vũ Mạnh Dương, Giám đốc Sở Y tế Ninh Bình, Phó trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Ninh Bình.
Giải thích tất cả hoạt động tại chốt kiểm soát dịch bệnh của tỉnh Ninh Bình.
Ở cửa ngõ giáp danh với tỉnh Thanh Hóa, Hà Nam, Nam Định là nhằm kiểm soát dịch bệnh tốt hơn, không ngăn sông cấm chợ.
Còn tại Tiền Giang, chiều 19 tháng 10, UBND tỉnh này ban hành văn bản về việc tiếp tục hạn chế người dân ra đường.
Từ 19 h hôm trước đến 5 h sáng hôm sau, ngoại trừ các trường hợp bất khả kháng.
Như cấp cứu, mua thuốc, người đi ra các bến xe, bến tàu, quét dọn vệ sinh đường phố.
và lực lượng hỗ trợ phục vụ công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Ông Nguyễn Văn Mười, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Tiền Giang nói, tỉnh chỉ hạn chế chứ không phải cấm.
Do đó, tùy trường hợp cụ thể, người dân vi phạm ra đường vào khung giờ bị hạn chế.
Từ 19 h đến 5 h sáng hôm sau, lực lượng chức năng sẽ xem xét cẩn trọng, thấu đáo.
Đối với từng trường hợp cụ thể mới xử phạt, tinh thần vận động là chính.
Lý giải vì sao ban hành văn bản nêu trên, ông Nguyễn Văn Mười nói.
Ubnd tỉnh mới cho người dân hoạt động trở lại nên hầu hết các lĩnh vực kinh tế, xã hội.
Nên tỉnh tạm thời hạn chế người dân ra đường vào ban đêm nhằm hạn chế nguy cơ lây nhiễm, bùng phát dịch trở lại.
Đặc biệt, hiện tỷ lệ tiêm chủng vaccine COVID-19 của tỉnh đang ở mức thấp so với nhu cầu thực tế.
Trong bối cảnh đó, Nghị quyết 128 của Chính phủ quy định cho phép cấp tỉnh được quyền bổ sung.
Một số biện pháp để sao cho địa phương kiểm soát dịch được tốt hơn.
Vì vậy, hạn chế dân ra đường vào ban đêm là một giải pháp bổ sung của tỉnh Tiền Giang.
Quy định này có cơ sở pháp lý rất rõ ràng.
Tại Lâm Đồng, các tài xế xe tải chở hàng hóa cho biết, dù đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Nhưng mỗi khi đi qua chốt phòng dịch covid mười chín phải khai báo y tế trên nhiều ứng dụng.
Và xuất trình giấy xét nghiệm âm tính.
Ngoài ra, khi vận chuyển hàng hóa về Lâm Đồng, phải giao nhận hàng tại các điểm tập trung.
Vừa mất thời gian lại tăng chi phí.
Có những doanh nghiệp kinh doanh phân bón phải thuê bốc xếp, xe tải nhỏ, chở phân từ bãi xe.
Về kho phát sinh chi phí 4,5 triệu đồng trên một chuyến.
Tại Con Tum, hiện tỉnh này vẫn đang duy trì 6 chốt liên ngành kiểm soát dịch bệnh COVID-19.
Tại các cửa ngõ ra vào tỉnh.
Người từ các địa phương khác đến Con Tum đều phải thực hiện khai báo y tế.
Tiến hành xét nghiệm nhanh tại các chốt kiểm soát.
Theo ông Lê Thanh Vân, Ủy viên Thường trực Ủy ban Tài chính, Ngân sách Quốc hội, đại biểu Quốc hội tỉnh Cà Mau.
Nghị quyết 128 của Chính phủ là một văn bản quy phạm pháp luật.
Có giá trị bắt buộc chung với toàn xã hội.
Nó có giá trị pháp lý chỉ sau luật, pháp lệnh.
Nhưng việc một số địa phương đến bây giờ vẫn chưa triển khai hoặc triển khai không đúng tinh thần.
Đã ảnh hưởng đến sự chỉ đạo nhất quán của chính phủ và thể hiện phép nước không nghiêm.
Khi ban hành nghị quyết 128, chính phủ đã cân nhắc rất nhiều mặt.
Để có những chủ trương chung và giải pháp cụ thể để phòng chống dịch bệnh được thực hiện thống nhất.
Tình hình mỗi địa phương khác nhau.
Nhưng trần pháp lý không thể khác mà địa phương cũng không được phép án binh bất động.
Hay duy trì cách làm cũ.
Xảy ra tình trạng này là có các lý do chính.
Một là nhận thức của lãnh đạo địa phương đó không đầy đủ về các chủ trương, giải pháp của chính phủ.
Tức là năng lực của họ có vấn đề và như vậy thì cần phải thay thế, chứ không phải để như vậy.
Hai là họ hiểu được tinh thần nghị quyết của chính phủ.
Nhưng lo giữ ghế, sợ trách nhiệm mà như vậy đã ảnh hưởng đến lợi ích chung.
Tại cuộc họp mới nhất với Ban chỉ đạo quốc gia.
Phòng chống dịch covid mười chín với 63 tỉnh thành.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đã nhấn mạnh.
Trong triển khai thực hiện nghị quyết 128 phải nhất quán.
Thông suốt từ trung ương xuống địa phương.
Cấp dưới phải phục tùng cấp trên.
Địa phương không được ban hành các quy định trái với chỉ đạo của cấp trên.
Nếu thực hiện cao hơn, sớm hơn phải báo cáo với cấp trên.
Thủ tướng lưu ý tinh thần là thận trọng.
Không nóng vội nhưng cũng không cầu toàn.
Trung ương ban hành tiêu chuẩn, điều kiện, quy trình nhất quán.
Các bộ, các ngành, các địa phương.
Tổ chức thực hiện linh hoạt, phù hợp tình hình.
Những gì chưa phù hợp phải bổ sung, điều chỉnh ngay.
Thưa quý vị, tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15 đang diễn ra.
Công tác phòng chống dịch được các đại biểu đặc biệt quan tâm.
Khi dịch bệnh đã tác động sâu sắc đến đời sống người dân.
Đặc biệt một số đại biểu dẫn chứng.
Một số địa phương áp dụng biện pháp phong tỏa cách ly quá mức cần thiết.
Cũng như việc áp dụng quy định chống dịch không thống nhất.
Gây rất nhiều khó khăn cho người dân, doanh nghiệp.
Phó chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp Nguyễn Thị Thủy.
Dẫn chứng một số địa phương áp dụng biện pháp phong tỏa, cách ly quá mức cần thiết.
Và thực tế hiện đang phải trả giá.
Đặc biệt là việc áp dụng quy định phòng chống dịch không thống nhất.
Gây rất nhiều khó khăn cho người dân, doanh nghiệp.
Bà Thủy cho biết, dấu hiệu dịch tễ ở các phường, xã giống nhau.
Nhưng chủ tịch phường quyết định giải pháp cao hơn.
Làm cho đất nước, người dân phải gánh chịu.
Phó chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp cho rằng.
Chủ trương mỗi xã, phường là một pháo đài.
Là phát huy năng lực quản lý chống dịch của từng xã phường.
Chứ không phải sang dây, đóng kín lối đi.
Cô lập nhiều khu vực như nhiều nơi đang thực hiện.
Ông Trịnh Xuân An, Ủy viên chuyên trách Ủy ban Quốc phòng, An ninh của Quốc hội.
Cũng đặt vấn đề công tác chỉ đạo, điều hành còn bất cập.
Vì lo lắng quá mà không dám đưa ra quyết định, sợ trách nhiệm.
Hiện chính phủ đã chuyển trạng thái từ chiến đấu với COVID-19.
Sang thích ứng an toàn, hiệu quả.
Thì cần phải thay đổi trong tư duy điều hành, từ lo sợ sang tự tin.
Đồng thời, chấn chỉnh nghiêm khắc với những vị trí, cá nhân không làm tốt.
Xử lý nghiêm, đến nơi đến trốn những người không làm hết trách nhiệm.
Gắn với động viên, khen thưởng kịp thời.
Đặc biệt, đại biểu An cũng truy trách nhiệm của ngành y tế.
Khi để xảy ra tình trạng loạn giá xét nghiệm.
Cần hướng dẫn triển khai mua vaccine.
Khi người dân, doanh nghiệp, các tổ chức có thông tin về nguồn cung cấp.
Tránh tình trạng chờ hướng dẫn và phải hỏi đi hỏi lại.
Vấn đề phát huy quyền tự chủ của các đơn vị.
Trong công tác mua sắm trang thiết bị trong phòng chống dịch.
Khi có tình trạng sợ trách nhiệm không dám mua sắm.
Đấu thầu mà phải đi xin tài trợ.
Trong khi đó, đại biểu Ngô Trung Thành, Phó chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật cho rằng.
Năng lực dự báo chưa thực sự tốt nên chậm tiếp cận nguồn cung vaccine.
Do đó, ông đề nghị cần xác định rõ, dự báo kịch bản những tháng cuối năm và năm 2024.
Diễn biến dịch bệnh như thế nào để chủ động hơn.
Chúng ta thay đổi sống chung với COVID-19.
Thì phải có bệ đỡ là tiêm vaccine mới có thể sống chung được.
Do vậy, cần tập trung thực hiện kịch bản sống chung và thay đổi mục tiêu Zero Covid.
Bằng cách đẩy nhanh tốc độ tiêm vaccine, ông Thành đề nghị.
Nếu vấn đề quản trị đất nước 100 triệu dân là rất khó khăn.
Đặc biệt trong thời điểm thiên tai, dịch bệnh là điều kiện đất nước hiện nay.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cho rằng cần phải hết sức chú ý về Quảng Trị.
Tôi đánh giá cao sự cố gắng của toàn dân.
Lực lượng tuyến đầu đã xông pha trận mạc, vất vả.
Song với tình hình hiện nay, khi nhiều nước vẫn phải thực hiện giãn cách xã hội.
Thì không được chủ quan hay đơn giản hóa, với điều kiện kiên quyết vẫn là 5K cộng vaccine.
Chủ tịch nước nhấn mạnh.
Đặc biệt khi vừa qua xuất hiện nhiều ổ dịch mới tại Cà Mau, Phú Thọ, Đắk Lắk, Thanh Hóa, Nam Định.
Chính phủ cần phải có báo động đỏ để tiếp tục đề cao cảnh giác.
Có biện pháp kiên quyết kịp thời, rốt ráo hơn nữa để khoanh ổ dịch ở mức độ giãn cách khác nhau.
Tuy vậy, cần lưu ý cùng với việc đề cao cảnh giác.
Thì cũng không thể đóng cửa mãi đất nước mà phải mở cửa để giải quyết việc làm, thu nhập, phát triển kinh tế xã hội.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc nói.
Thưa quý vị khán giả, tình hình dịch bệnh COVID-19 hiện đã có những chuyển biến tích cực.
Xã hội hướng dần đến trạng thái bình thường mới.
Công tác chống dịch cũng từ đó cần có những thay đổi để phù hợp với tình hình mới.
Tránh việc trên thông nhưng dưới tắc, gây khó khăn cho người dân.
Chương trình của chúng tôi đến đây là kết thúc.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.